Tại Đắk Nông, đội quản lý thị trường số 3 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đắk Nông vừa phát hiện và bắt giữ xe tải.
Chở một số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xe tải mang biển kiểm soát 81C11662 do lái xe Phạm Văn Hai, thường trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Gia Lai.
Khi đến địa phận xã Quảng Tín, huyện Đắk Rờ Lấp, tỉnh Đắk Nông thì bị các lực lượng chức năng bắt giữ.
Cơ quan chức năng phát hiện trên xe vận chuyển khoảng 520 kg hàng hóa không có nhãn mác.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc, bao gồm xí muội, táo đen khô, táo đỏ khô, bột làm trà sữa và tinh dầu bắp.
Căn cứ các quy định của pháp luật, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định xử phạt hành chính 16 triệu đồng.
Và tịch thu toàn bộ hàng hóa để tiêu hủy theo quy định.